Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp thị trưởng thành phố Daegu, Hàn Quốc.
Ông Won Yang Jin đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Vui mừng chào đón thị trưởng và đoàn đại biểu thành phố Daegu tới thăm Việt Nam.
Thủ tướng cho rằng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa thành phố Daegu với Việt Nam.
Trên các lĩnh vực có nhiều tiềm năng như kinh tế, thương mại, đầu tư và giao lưu nhân dân.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc trong thời gian qua.
Tiếp tục phát triển tốt đẹp, ngày càng đi vào chiều sâu, sự tin cậy chính trị ngày càng được củng cố.
Đem lại lợi ích thiết thực cho nhân dân mỗi nước và đóng góp vào sự thịnh vượng chung của hai dân tộc Việt Nam Hàn Quốc.
Hàn Quốc tiếp tục duy trì vị trí đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam, đứng thứ nhất về đầu tư.
Thứ hai về viện trợ ODA, lao động du lịch và thứ ba về thương mại.
Đây là thành quả có được nhờ nỗ lực chung của chính phủ, nhân dân hai nước và sự đóng góp tích cực của doanh nghiệp hai nước.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam rất coi trọng việc mở rộng giao lưu hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Coi đây là một yếu tố quan trọng trong thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn hoan nghênh và sẽ tiếp tục nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo điều kiện thuận lợi để các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có các nhà đầu tư đến từ Hàn Quốc nói chung.
Và thành phố Daegu nói riêng yên tâm đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Về phần mình, cảm ơn Thủ tướng dành thời gian tiếp.
Thị trưởng thành phố Daegu Kwon Jong Jin cho rằng quan hệ hợp tác Việt Nam ngày càng gần gũi.
Nhất là sau khi hai bên ký FTA thì quan hệ thương mại phát triển mạnh mẽ.
Ông cũng bày tỏ mong muốn Thủ tướng hỗ trợ nhiều hơn cho các doanh nghiệp Hàn Quốc đã đầu tư.
Cũng như có nguyện vọng đầu tư vào Việt Nam.
Thị trưởng thành phố Daegu cũng cam kết sẽ nỗ lực hết mình góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Hàn Quốc phát triển hơn nữa.
Trong đó sẽ thúc đẩy các doanh nghiệp Hàn Quốc đầu tư vào Việt Nam.
Ông cũng bày tỏ mong muốn chính phủ Việt Nam tạo điều kiện cho ngân hàng Daegu mở văn phòng đại diện tại thành phố Hồ Chí Minh.